Sát của Keidanren vào tháng 3 năm nay, Việt Nam là quốc gia đứng đầu trong khối ASEAN mà các doanh nghiệp Nhật Bản muốn đầu tư trong 5 đến 10 năm tới.
Các doanh nghiệp cũng kiến nghị lên chính phủ Nhật Bản tiếp tục phê chuẩn các hiệp định để Việt Nam sớm có thể gia nhập TTP.
Trước những ý kiến của các doanh nghiệp Nhật Bản, Chủ tịch nước Trần Đại Quang một lần nữa khẳng định.
Việt Nam luôn đồng hành cùng các nhà đầu tư Nhật Bản và sẵn sàng tạo điều kiện thuận lợi nhất cho các doanh nghiệp Nhật Bản phát triển tại Việt Nam.
Bên cạnh nhiệm vụ duy trì môi trường hòa bình, ổn định, bảo vệ vững chắc chủ quyền.
Toàn ngành ngoại giao cũng cần phải chuyển sang tư duy ngoại giao phục vụ kinh tế, phục vụ mục tiêu xây dựng đất nước, phát triển theo hướng hiện đại.
Hội nhập kinh tế vẫn là trọng tâm của ngành ngoại giao. Các lĩnh vực đối ngoại khác sẽ phục vụ cho ngoại giao kinh tế.
Đây là chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc tại phiên họp thứ hai trong khuôn khổ Hội nghị Ngoại giao lần thứ 29 diễn ra vào sáng nay.

hội nhập kinh tế vẫn là trọng tâm của ngành ngoại giao các lĩnh vực đối ngoại giao các lĩnh vực đối ngoại giao
Đoạn mới, Thủ tướng nhận định bài toán lớn đặt ra cho ngành ngoại giao là làm sao để Việt Nam có thể lái con thuyền của mình giữa những dòng chảy chiến lược của các nước lớn với xu thế chủ đạo của khu vực và thế giới.
Qua đó, tận dụng và xác lập được vị thế của mình trong chuỗi giá trị khu vực và toàn cầu, cũng như vị thế vững chắc về đối ngoại để giữ vững hòa bình, ổn định, phục vụ phát triển, đồng thời phát huy vai trò của Việt Nam trên trường quốc tế.
Để giải quyết bài toán đó, Thủ tướng đề nghị ngành ngoại giao cần tập trung vào 5 vấn đề mấu chốt, đó là cần định hình được những ưu tiên chiến lược của đất nước và xác lập một tư duy chiến lược cho ngành ngoại giao trong thời kỳ mới.
Đặc biệt, Việt Nam cần đóng vai trò chủ chốt trong xây dựng thể chế ASEAN nhằm hướng tới một cộng đồng ASEAN thống nhất trong đa dạng, phát triển kinh tế xã hội và phát huy vị thế của nước ta trên trường quốc tế.
Cần có sự phối hợp chặt chẽ và thống nhất về nhiệm vụ đối ngoại và quản lý đối ngoại.
Thực hiện chỉ đạo của Bộ Chính trị, Thủ tướng Chính phủ đã thành lập Ban chỉ đạo quốc gia về hội nhập quốc tế và đã thành lập 3 ban chỉ đạo liên ngành về các lĩnh vực cụ thể cho Thủ tướng và ba phó Thủ tướng chỉ đạo.
Bộ Ngoại giao cần phát huy vai trò thống nhất quản lý đối ngoại, tạo được sự sức mạnh tổng hợp trong ban chỉ đạo quốc gia về hội nhập quốc tế, sự phối hợp liên ngành là rất then chốt để bảo đảm sự chỉ đạo, điều phối kịp thời và có hiệu quả các hoạt động hội nhập, nhất là hội nhập kinh tế.
Thủ tướng đề nghị ngành ngoại giao cần làm sao để hội nhập sâu rộng, thực hiện tốt hiến pháp để nâng cao hiệu quả công tác ngoại giao phục vụ phát triển trong thời gian tới.
Thủ tướng đề nghị ngoại giao kinh tế cần đẩy mạnh đổi mới tư duy, nâng lên tầm ngoại giao kinh tế phát triển.
Bên cạnh đó, cần tiếp tục đẩy mạnh nghiên cứu, đánh giá tình hình, nắm bắt kịp thời xu thế để làm tốt công tác tham mưu giúp Chính phủ hoạch định chính sách, biện pháp điều hành kinh tế xã hội.
Vì mục tiêu phát triển bền vững, Thủ tướng yêu cầu từng cấp, từng ngành, từng địa phương cũng cần phải biết làm đối ngoại, chăm lo công tác đối ngoại thuộc phạm vi mình phụ trách.
Thủ tướng cho rằng những nhiệm vụ về đối ngoại, kinh tế đối ngoại của chúng ta đã và đang làm như vận động ODA, thúc đẩy sớm phê chuẩn các FTA, nhất là FTA thế hệ mới.
Tại hội nghị, Thủ tướng cũng đề cập đến kiến tạo ngành ngoại giao với vai trò, nhiệm vụ kiến tạo trong tình hình mới sẽ đòi hỏi sự nhạy bén.
Và tinh thần cầu thị, linh hoạt, sẵn sàng chuyển mình để đứng đầu sóng ngọn gió, đưa đất nước tiếp tục ra biển lớn. Thủ tướng yêu cầu nhà ngoại giao chuyên nghiệp của thời đại mới sẽ phải kiêm cả vai trò là nhà kinh tế, học giả, xúc tiến đầu tư và là những nhà văn hóa Việt.
Nhân kỷ niệm 71 năm Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh ngày hai tháng 9, sáng nay, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và các Phó Chủ tịch Quốc hội Tòng Thị Phóng, Đỗ Bá Tỵ.
Phùng Quốc Hiển đã tới dâng hương tưởng niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh tại nhà 617 thuộc khu di tích Chủ tịch Hồ Chí Minh trong khuôn viên Phủ Chủ tịch.
Trong không khí trang nghiêm, thành kính, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và các thành viên trong đoàn đã thắp nén hương thơm, tỏ lòng biết ơn vô hạn đối với Chủ tịch Hồ Chí Minh, vị cha già muôn vàn kính yêu của dân tộc Việt Nam.
Nói chuyện thân mật với cán bộ, nhân viên khu di tích, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nêu rõ.
Khu di tích Chủ tịch Hồ Chí Minh không chỉ là địa điểm tham quan mà có ý nghĩa thiêng liêng, là nơi để tưởng nhớ, tìm hiểu và biết ơn công lao to lớn của Chủ tịch Hồ Chí Minh đối với sự nghiệp cách mạng của Đảng, của dân tộc.
Chủ tịch Quốc hội mong muốn cán bộ, nhân viên khu di tích tiếp tục nỗ lực hết mình trong việc gìn giữ, bảo quản nguyên vẹn các kỷ vật gắn liền với cuộc đời hoạt động của Chủ tịch Hồ Chí Minh để truyền lại cho thế hệ mai sau.
Đồng thời làm tốt việc giới thiệu với nhân dân cả nước và bạn bè du khách quốc tế hiểu biết sâu sắc về cuộc đời và sự nghiệp của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Hôm nay, đoàn công tác của Ban Tuyên giáo Trung ương do đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương làm trưởng đoàn, đã đến thăm và làm việc tại tỉnh Lâm Đồng.
Bảy tháng năm 2016, kinh tế xã hội của tỉnh Lâm Đồng tiếp tục tăng trưởng ổn định.
GRDP đạt hơn 17,3 nghìn tỷ đồng, tăng 7,1% so với cùng kỳ năm 2015. Thu ngân sách nhà nước đạt 3.560 tỷ đồng. Toàn tỉnh có 45 trên 117 xã và một huyện được công nhận đạt chuẩn nông thôn mới.
Công tác an sinh xã hội, y tế, văn hóa được quan tâm, quốc phòng, an ninh được giữ vững.
Toàn tỉnh Lâm Đồng đã có 2.368 tập thể, cá nhân điển hình tiên tiến trong học tập và làm theo tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh, được các địa phương đơn vị phát hiện, biểu dương và nhân rộng.
Phát biểu tại buổi làm việc.
Đồng chí Võ Văn Thưởng ghi nhận và đánh giá cao những kết quả mà tỉnh Lâm Đồng đã đạt được trong thời gian qua.
Về nhiệm vụ trọng tâm trong thời gian tới, đồng chí đề nghị tỉnh Lâm Đồng tiếp tục triển khai thực hiện tốt các lĩnh vực là thế mạnh của địa phương như du lịch, sản xuất nông nghiệp công nghệ cao, thực hiện tái cơ cấu kinh tế gắn với 5 khâu đột phá và phát huy lợi thế của địa phương.
Đặc biệt chú trọng các yêu cầu mới đối với việc tổ chức học tập và xây dựng kế hoạch làm theo, thực hiện đúng phương châm trên trước, dưới sau, trong trước, ngoài sau, học đi đôi với làm.
Người đứng đầu phải gương mẫu xây dựng kế hoạch học tập theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh để mỗi cán bộ, đảng viên, công chức, viên chức, đoàn viên, hội viên noi theo.
Lấy kết quả học tập, làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh là một trong những nội dung quan trọng để đánh giá cán bộ đảng viên hàng năm.
Nhân dịp này, 10 tập thể cá nhân được tặng bằng khen của Thủ tướng Chính phủ và 36 tập thể cá nhân được Ủy ban Nhân dân tỉnh Lâm Đồng tặng bằng khen về thành tích xuất sắc trong 5 năm thực hiện chỉ thị 03 của Bộ Chính trị.
Phát biểu chỉ đạo tại buổi làm việc, đồng chí Hoàng Trung Hải đánh giá cao những kết quả mà Đảng bộ, chính quyền và nhân dân huyện Thanh Trì đã đạt được trong những năm qua, đặc biệt là những thành công trong công tác xây dựng nông thôn mới khi Thanh Trì sắp cán đích huyện nông thôn mới.
Tuy nhiên, huyện Thanh Trì vẫn còn tồn tại nhiều hạn chế như cơ sở hạ tầng chưa đáp ứng yêu cầu phát triển, sản xuất nông nghiệp đã hình thành một số vùng chuyên canh nhưng quy mô còn nhỏ, chưa tạo ra sản phẩm có thương hiệu.
Trong thời gian tới, huyện cần đẩy mạnh sản xuất lúa chất lượng cao, tham gia hỗ trợ người dân đẩy mạnh cơ giới hóa để tăng năng suất lao động, đồng thời tiếp tục mở rộng các vùng chuyên canh.
Với mục tiêu đến năm 2020, Thanh Trì phát triển trở thành quận, đồng chí Hoàng Trung Hải lưu ý huyện cần tiếp tục phấn đấu để đạt được những tiêu chí của một quận.
Việc với Tỉnh ủy Phú Yên về triển khai kế hoạch kiểm tra giám sát việc thanh tra vụ việc, khởi tố, điều tra, truy tố, xét xử các vụ án tham nhũng về kinh tế nghiêm trọng phức tạp được dư luận và xã hội quan tâm.
Theo đó, từ nay đến ngày 1 tháng 9, đoàn công tác số 5 của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng sẽ kiểm tra, giám sát 9 đơn vị tại tỉnh Phú Yên.
Gồm Ban Nội chính Tỉnh ủy, Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy, Thành ủy Tuy Hòa, Công an tỉnh, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh, Tòa án Nhân dân tỉnh, Thanh tra tỉnh, Cục Thi hành dân sự và Sở Tài chính.
Phát biểu tại hội nghị, đồng chí Lê Minh Trí cho biết đây là đợt kiểm tra giám sát hàng năm.
Đoàn kiểm tra giám sát sẽ tập trung vào các nội dung như công tác lãnh đạo, chỉ đạo của cấp ủy, tổ chức đảng đối với việc phát hiện và xử lý tham nhũng.
Tiến hành thanh tra vụ việc, khởi tố, điều tra, truy tố, xét xử các vụ án tham nhũng kinh tế của các cơ quan đơn vị.
Trước đó, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, trưởng Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng đã quyết định thành lập 7 đoàn công tác kiểm tra giám sát.
Việc thanh tra vụ việc, khởi tố, điều tra, truy tố, xét xử các vụ án tham nhũng kinh tế nghiêm trọng, phức tạp được dư luận xã hội quan tâm.
Đã xảy ra một vụ sạt lở đất đá nghiêm trọng, làm sập ba căn nhà, gây thiệt hại lớn về tài sản.